Cùng với nhiều địa phương trên cả nước, tỉnh Quảng Nam đang tập trung thực hiện chi trả tiền hỗ trợ cho người bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19 theo nghị quyết 42 của Thủ tướng Chính phủ.
Toàn tỉnh hiện có hơn 367.000 người thuộc 4 nhóm đối tượng: người có công, bảo trợ xã hội, hộ nghèo và hộ cận nghèo được hỗ trợ, với tổng kinh phí chi trả hơn 803 tỷ đồng.
Trong đó kinh phí trả trực tiếp là hơn 695 tỷ đồng, kinh phí trả qua hệ thống ngân hàng chính sách xã hội là 108 tỷ đồng.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội cùng với Ủy ban Nhân dân Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh sẽ thành lập các đoàn kiểm tra để giám sát chặt chẽ việc chi trả gói hỗ trợ để tránh xảy ra sai sót trong quá trình thực hiện.